Một cơn mưa kèm theo lốc xoáy vừa quét qua thành phố Bạc Liêu khiến cho hàng chục căn nhà ở phường ven biển Nhà Mát đã bị sập, bị tốc mái.
Nhiều hộ dân phải sơ tán. Rất may là không có thiệt hại về người.
Một số người dân tại phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu cho biết, vào thời điểm nêu trên, mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra bất ngờ làm cho bà con không kịp trở tay.
Đây là cơn lốc xoáy mạnh chưa từng xuất hiện tại địa phương kể từ nhiều năm qua.
Cơn lốc xoáy với cường độ mạnh đã làm cho hàng chục căn nhà dân bị sập và tốc mái hoàn toàn, hệ thống đường dây điện của nhiều căn nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Chiều ngày 15 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết, trong số nhiều ngôi nhà bị sập và tốc mái, có 13 ngôi nhà bị thiệt hại nặng.
Rất may không thiệt hại về người.
Nhằm hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng của trận lốc xoáy, Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết, trước mắt hỗ trợ khẩn cấp những hộ bị thiệt hại nặng mỗi hộ 3 triệu đồng.
Những hộ gia đình còn lại tùy theo mức độ, Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cùng các ngành chức năng sẽ hỗ trợ sau.